Tại kỳ họp thứ tư, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua đề án.
Tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ủn tắc giao thông.
Và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo đó, lộ trình thực hiện các giải pháp đó là từ năm 2017 đến năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện các giải pháp về quản lý phương tiện tham gia giao thông.
Và tăng cường quản lý nhà nước với vận tải.
Từ năm 2017 đến năm 2020, thực hiện các giải pháp về số lượng, chất lượng phương tiện.
Và phát triển vận tải công cộng, áp dụng giải pháp hạn chế phương tiện cá nhân.
Theo ngày chẵn lẻ với các tuyến phố ùn tắc thường xuyên nghiêm trọng.
Cấp hạn ngạch với xe taxi và các xe hoạt động tương tự taxi như Uber, Grab.
Chủ xe ô tô phải mở tài khoản để thực hiện thu phí tự động, nộp phạt.
Đấu giá quyền khai thác taxi thay thế hàng năm và taxi tăng thêm.
Từ năm 2017 đến năm 2030, từng bước hạn chế hoạt động trên một số khu vực.
Và thời gian, chuẩn bị các điều kiện cần thiết để đến năm 2030 dừng hoạt động xe máy.
Trên địa bàn các quận.
Trước đó, thảo luận về vấn đề này, đa số đại biểu cho rằng với số lượng xe máy.
Đang ngày càng tăng cao tại Hà Nội như hiện nay, nếu không có giải pháp hạn chế.
Thì tới đây đường phố thủ đô sẽ trở thành một bãi xe di động.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu bày tỏ sự lo ngại về tốc độ đáp ứng của phương tiện công cộng.
Khi thực tế, tuyến BRT gần 10 năm mới đi vào hoạt động nhưng hiệu quả thế nào?
Vẫn đang là câu chuyện.
Còn một số đại biểu cho rằng ngoài việc phát triển phương tiện công cộng.
Điều chỉnh giờ học giờ làm thì thành phố cũng cần xây dựng những giải pháp dài hạn.
tuy nhiên nhiều đại biểu cho rằng ngoài việc phát triển phương tiện công cộng

điều chỉnh giờ học giờ làm thì thành phố cũng cần xây dựng những giải pháp dài hạn
Và tôi nghĩ với một cái quy hoạch thật sự là hoàn chỉnh thì những nhà doanh nghiệp.
Cũng như những người dân người ta sẵn sàng đầu tư.
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng.
Đây là đề án mang tính lịch sử của Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố cần hoàn thiện thêm các giải pháp để triển khai trong thực tế.
Có 95 trên 96 đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố biểu quyết thông qua đề án này.